Tối ngày 14 tháng 10 tại Hà Nội, Trung ương Hội Nông dân Việt Nam đã phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương tổ chức lễ tôn vinh và trao tặng danh hiệu.
Nông dân Việt Nam xuất sắc 2018 cho 63 nông dân đại diện cho 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Đến dự có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương cùng đại diện các nhà khoa học.
Lễ tôn vinh được tổ chức nhằm vinh danh những công dân Việt Nam xuất sắc, đóng góp công sức, tài năng, sáng tạo của người nông dân.
Đã dấn thân vì sự nghiệp phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới, xây dựng giai cấp nông dân Việt Nam.
Vững mạnh trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Đồng thời cũng tạo nên sức lan tỏa về mẫu hình người nông dân mới.
Trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước. Năm nay là năm thứ 6 chương trình bình chọn và trao danh hiệu.
Nông dân Việt Nam xuất sắc được tổ chức từ hồ sơ đề cử của 63 tỉnh thành phố.
Hội đồng bình chọn trung khảo của chương trình Tự hào nông dân Việt Nam đã nghiên cứu, đối chiếu cân nhắc kỹ lưỡng.
Chọn ra được 63 gương mặt nhà nông tiêu biểu nhất, xứng đáng nhận danh hiệu Nông dân Việt Nam xuất sắc năm 2015.
Những nông dân được chọn có thành tích tiêu biểu trong ba.
Phong trào thi đua lớn của Hội Nông dân Việt Nam và theo 6 nhóm lĩnh vực chính là trồng trọt.
Chăn nuôi, sáng chế, cải tiến kỹ thuật, sản xuất kinh doanh và chế biến nông sản, xây dựng nông thôn mới, bảo đảm an ninh quốc phòng.